Kính chào quý vị và các bạn. Mở đầu bản tin nhanh sáng nay là thông tin về việc bắt giữ tội phạm ma túy. Một đối tượng đang trên đường vận chuyển 30 bánh heroin từ bên kia biên giới về Việt Nam tiêu thụ đã bị lực lượng bộ đội biên phòng phát hiện bắt giữ. Vào khoảng 6 giờ chiều qua.
Quê ở bản Bắt, huyện Viêng Say, tỉnh Hủa Phăn của Lào.
Vật chứng thu được gồm 30 bánh heroin và một điện thoại di động.
Đối tượng khai đang trên đường vận chuyển số ma túy trên từ bên kia biên giới về Việt Nam tiêu thụ.
Đến địa điểm trên thì bị phát hiện bắt giữ.
Hiện tăng vật và đối tượng đã được hoàn chỉnh hồ sơ, bàn giao cho công an tỉnh Hủa Phăn tiếp tục xử lý.
Tàng trữ vận chuyển trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng vừa bị cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Phối hợp với đồn công an Phong Nha phát hiện bắt giữ.
Trước đó kiểm tra trên xe của hai đối tượng Võ Thị Đàn và Hoàng Quý Trung.
Lực lượng công an phát hiện trong xe cất giấu hai túi ni lông chứa hơn 400 viên nén màu hồng.
Đều có ký hiệu WI nghi là ma túy.
Hai đối tượng khai nhận số viên nén trên là hồng phiến, được cất giấu nhằm bán lại cho khách đặt mua.
Nhưng chưa kịp giao hàng thì bị bắt giữ.
Ngày mười tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Đã ra lệnh khám xét khẩn cấp tại phòng trọ của Võ Thị Đàn ở thành phố Đồng Hới.
Phát hiện thu giữ thêm 5 túi ni lông chứa hơn 60 viên nén nghi là ma túy tổng hợp và ma túy dạng ketamin.
Liên quan đến vụ giải cứu con tin ở quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm đã khởi tố Bùi Văn Chức, 27 tuổi.
Trú tại huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình về hành vi cướp tài sản.
Vụ khống chế bắt giữ con tin xảy ra tại nhà bà Lê Thị Hải Yến, số 48 phố Thụy Phương.
Phường Đông Ngạc, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Chỉ sau hơn 1 giờ đồng hồ, đối tượng Bùi Văn Chức đã bị bắt và đưa về trụ sở công an.
Nạn nhân được giải cứu an toàn.
Chức khai do đã cầm cố chiếc xe máy tại nhà bà Yến, muốn lấy lại nhưng không có tiền.
Nên đã lập kế hoạch cướp lại chiếc xe nói trên.
Trong khi đó, một vụ cướp táo tợn vừa mới xảy ra trên địa bàn huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Khi đối tượng bịt mặt cầm súng xông vào khống chế nạn nhân, đe dọa cướp tài sản.
Công an huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Đang tích cực điều tra truy tìm thủ phạm.
Vào tối ngày 9 tháng 6, ông Hồ Tấn Thịnh ở thôn Du Quang, xã Phổ Quang, huyện Đức Phổ.
Cùng vợ con đang ở trong nhà thì một đối tượng bịt mặt cầm súng xông vào khống chế ông Thịnh. Đối tượng bắn nhiều phát đạn đe dọa con gái của ông Thịnh mở két sắt đưa tiền.
Tuy nhiên người con gái trốn thoát được, thấy không thể cướp tài sản trong két.
Đối tượng thả ông Thịnh và điều khiển mô tô bỏ chạy.
Được biết gia đình ông Thịnh khá giả, buôn tôm.
Trước vụ việc nghiêm trọng trên, Công an huyện Đức Phổ khẩn trương có mặt tại hiện trường.
Phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Quảng Ngãi điều tra truy xét đối tượng.
Còn vào khoảng 8 giờ tối qua, một đám cháy lớn đã bùng lên ở Ta Luy Âm.
Phía gần biển của khu vực gần trạm biên phòng Bãi Bắc, bán đảo Sơn Trà với diện tích khoảng 5.000 m hai.
Ngay sau khi nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy Đà Nẵng phối hợp với quận Sơn Trà.
Tập trung mọi nỗ lực dập tắt đám cháy, chống cháy lan.
Hiện vụ cháy đã được cơ bản khống chế, các đám cháy lớn đã được dập tắt.
Nguyên nhân gây cháy đang được làm rõ.
Và đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh sáng nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.